xin chào và hẹn gặp lại
Trần Văn Thời để điều tra về hành vi hành hạ người khác. Nguyễn Hồng Lan được tại ngoại và bị cấm đi khỏi nơi cư trú vì đang mang thai và có con dưới 36 tháng tuổi. Người có liên quan trong vụ việc là cháu gái ruột sinh năm 2008 của Lan. Trước đó, trên mạng xã hội xuất hiện clip đăng tải thông tin về một trường hợp nghi vấn bạo hành trẻ em.
Tại khu nhà trọ thuộc địa bàn khóm 10 thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời.
Lực lượng công an và cơ quan chức năng đã nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Tại cơ quan công an, bà Lan thừa nhận vào tối ngày 2 tháng 3 có dùng thanh tre đánh vào người cháu bé.
Do cháu mình nhiều lần nói dối về việc bán vé số không đúng số lượng thực tế.
Làm cho bà này phải bồi thường tiền cho đại lý vé số.
Và thời gian gần đây cháu hay về nhà muộn nên tức giận đánh cháu.
Trình bày với cơ quan chức năng, cháu bé cho biết là đã nhiều lần bị cô ruột là bà Lan la mắng.
Đánh do tối về muộn và bán được ít vé số.
Được biết, bà Lan nhận nuôi cháu bé được khoảng một năm nay do hoàn cảnh của cháu bé không có ai chăm sóc.
Công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa phát hiện đối tượng Lê Thị Hiền sinh năm 2000.
Trú tại xã Minh Sơn, huyện Triệu Sơn đã lợi dụng quyên góp từ thiện để lừa đảo chiếm đoạt trên 50 triệu đồng.
Của hàng trăm nhà hảo tâm trên địa bàn cả nước.
Theo tài liệu điều tra ban đầu, từ tháng 6 năm 2021, Lê Thị Hiền đã tạo trang Facebook cá nhân với tên là Thúy Hiền.
Và vào nhóm Hà Nội giúp nhau mùa dịch để lấy thông tin hình ảnh những trẻ em tật nguyền và nhận là con mình.
Rồi chỉnh sửa lồng ghép tài khoản cá nhân, kêu gọi nhà hảo tâm quyên góp từ thiện.
Bằng thủ đoạn trên, từ tháng 6 năm 2021 đến khi bị phát hiện, Lê Thị Hiền đã chiếm đoạt khoảng hơn 50 triệu đồng.
Của hàng trăm nhà hảo tâm trên địa bàn cả nước và hiện vụ việc đang được tiếp tục.
Điều tra xử lý.
Vâng, qua vụ việc này thì cơ quan công an tiếp tục đề nghị người dân cảnh giác, thận trọng, tìm hiểu, kiểm chứng kỹ.
Các thông tin đăng tải kêu gọi ủng hộ từ thiện trên các trang mạng xã hội, yêu cầu công khai minh bạch thông tin.
Về người cần giúp đỡ hoặc là liên hệ với chính quyền địa phương, bệnh viện nơi người cần giúp đỡ sinh sống.
Hoặc điều trị để kiểm chứng thông tin. Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cần báo ngay cho cơ quan công an để kịp thời xử lý.
Hai đối tượng có nhiều tiền án chuyên đột nhập nhà dân ở nhiều tỉnh thành trộm cắp tài sản.
Vừa bị công an huyện Crong Búc phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Hai đối tượng là Nguyễn Viết Chiến sinh năm 1986 và Phạm Văn Đào sinh năm 1990, cùng chú tại huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Trước đó, Chiến và Đào dùng xe máy chở nhau đi qua các tỉnh dọc quốc lộ 14 để dò la.
Khi đến xã Pâng Rang, huyện Crongbuk, tỉnh Đắk Lắc.
Phát hiện một nhà dân không có người, hai đối tượng này đã đột nhập đục phá kết sắt lấy đi 60 triệu đồng tiền mặt.
Cùng nhiều trang sức bằng vàng với tổng trị giá khoảng 120 triệu đồng.
Ngoài ra hai đối tượng này còn phá hỏng nhiều tài sản như camera, chuông báo động.
Máy đo độ cà phê của hộ dân với tổng thiệt hại khoảng 82 triệu đồng.
phát hiện một nhà dân không có người hai đối tượng này còn phá hỏng nhiều tài sản như camera chuông báo động

phát hiện một nhà dân không có người hai đối tượng này còn phá hỏng nhiều tài sản như camera chuông báo động

Qua đấu tranh khai thác, công an huyện Crongbuk còn làm rõ, trước đó hai đối tượng này đã đột nhập hai nhà dân.
Ở tỉnh Gia Lai trộm cắp nhiều tiền mặt và trang sức bằng vàng với tổng trị giá khoảng 530 triệu đồng.
Riêng Chiến đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và đánh bạc.
Còn Đào từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Thì khi mà vào đột nhập vào cái nhà dân thì chúng là thường quan sát tìm kiếm các cái điểm mà đặt camera để tổ chức là.
Lén lút là đập phá các camera này, phá vỡ các camera nhằm xóa dấu vết sau khi gây án.
Sau khi mà gây án xong thì các đối tượng thường ra là cà hết cái biển số để cho mình là qua các cái biện pháp.
Nghiệp vụ qua cái công tác nhìn trên quan sát trên camera là không thể là nhận định đánh giá được cái biển số này là.
Gồm những cái con số nào?
Chúng tôi rất là quyết tâm sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tổ chức toàn bộ lực lượng phối hợp với các đơn vị chức năng.
Đặc biệt là phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Cuối cùng chúng tôi mới là xác định, điều tra, bắt giữ được đối tượng.
Hiện công an huyện Crongbuk, tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục củng cố hồ sơ, kết luận vụ án để xử lý hai đối tượng trước pháp luật.
Thưa quý vị, nhiều thỏa thuận hợp tác chiến lược giữa FLC.
Bamboo Airways và các đối tác quốc tế vừa chính thức được ký kết tại diễn đàn xúc tiến đầu tư.
Do Đại sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Liên bang Đức và tập đoàn FLC phối hợp tổ chức vào chiều qua tại Frankfurt của Đức.
Sự kiện diễn ra ngay sau chuyến bay thẳng thương mại thường lệ Việt Đức đầu tiên được Bamboo Airways khai trương thành công vào sáng ngày 25 tháng 2.
Đây cũng là một trong các sự kiện đáng chú ý nằm trong khuôn khổ tuần lễ hoạt động xúc tiến đầu tư tại Việt Nam.
Do Đại sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Liên bang Đức phối hợp với FLC, Bamboo Airways tổ chức từ ngày 6 tháng 3 đến ngày 14 tháng 3 tại Đức.
Và một số quốc gia châu Âu, bao gồm đa dạng các hoạt động quảng bá, xúc tiến đầu tư, kết nối hợp tác thương mại, khảo sát thị trường.
Với sự tham gia của gần 300 lãnh đạo đại diện các cơ quan ngoại giao, hiệp hội doanh nghiệp, tổ chức tài chính, doanh nghiệp, nhà đầu tư tiềm năng.
Cũng như các đơn vị thông tấn báo chí quốc tế uy tín. Diễn đàn đã quảng bá sản phẩm dịch vụ nổi bật trong hệ sinh thái hàng không, nghỉ dưỡng, golf, bất động sản của FLC.
Qua đó giới thiệu các tiềm năng và cơ hội đầu tư vào những lĩnh vực kinh tế thu hút của Việt Nam.
Đồng thời cũng mở ra cơ hội hợp tác của FLC Bamboo Airways với đối tác Đức trong các lĩnh vực thế mạnh của quốc gia này như công nghệ kỹ thuật, năng lượng tái tạo.
Việc đưa vào khai thác thường lệ chuyến bay thẳng thương mại Việt Đức cùng với chuỗi hoạt động xúc tiến đầu tư được FLC Bamboo Airways tổ chức ngay đầu năm 2000.
Kỳ vọng sẽ đóng góp mạnh mẽ vào sự phát triển quan hệ chính trị ngoại giao song phương giữa hai quốc gia đang trên đà phát triển mạnh mẽ.